Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ nhanh đối tượng Lê Ngọc Hoàng, sinh năm 1990.
Trú tại phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ vì đã có hành vi cướp tài sản tại cửa hàng Viettel Store.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó Hoàng điều khiển xe máy từ nhà đến khu vực siêu thị Copmart Tam Kỳ rồi để xe tại đây.
Hoàng đi bộ đến đối diện cửa hàng Viettel Store gần cổng siêu thị để tìm cơ hội cướp tài sản.
Khi thấy trong cửa hàng chỉ còn ba người nhân viên và một người bảo vệ đứng ngoài cửa.
Hoàng dùng dao đe dọa nhân viên của cửa hàng điện thoại.
Sau đó lấy tiền trong ngăn kéo rồi bỏ chạy.
Nghe tiếng chi hô của nhân viên cửa hàng điện thoại.
Một số người dân địa phương đã cùng với lực lượng công an thành phố Tam Kỳ.
Truy đuổi và khống chế bắt giữ đối tượng Hoàng.
Tăng vật thu giữ trên người đối tượng là hơn 90 triệu đồng và một con dao Thái Lan.
Tại cơ quan công an, Hoàng khai nhận đang là nhân viên tư vấn bảo hiểm.
Do túng quẫn cho nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.